Đoàn công tác do đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương dẫn đầu đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Nam.
Về thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở trong thời gian qua và nhiệm vụ trong thời gian tới.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai ghi nhận và đánh giá cao những kết quả.
Đã đạt được của tỉnh Quảng Nam trong công tác thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở.
Tuy nhiên cần lưu ý, phát huy dân chủ phải dựa trên cơ sở đảng lãnh đạo, nhà nước quản lý.
Gắn với phát triển kinh tế xã hội, nâng cao dân trí, phát huy phải gắn với kỷ cương.
Tránh tình trạng lợi dụng dân chủ, phát huy vai trò của chính quyền các cấp.